Tại tỉnh Bình Định vào ngày hôm nay, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh đã tổ chức khởi hành chuyến hàng thứ hai.
Tiếp sức người dân tp hcm gặp khó khăn do covid mười chín.
Chuyến xe này mang theo 17 tấn hàng gồm 12 mặt hàng thiết yếu.
Trong số này thì ngoài gạo, mì tôm, bún bánh phở, bánh tráng, nước mắm.
Thì hội đã huy động bổ sung thêm một số mặt hàng mới để đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân.
Như một số loại gia vị, cá kho sẵn đóng hộp, trái cây và 7,5 tấn rau củ quả các loại có thể để lâu ngày.
Số hàng hóa của chuyến hỗ trợ thứ hai có giá trị hơn 311 triệu đồng.
Do một số tri hội, hội, nhóm thiện nguyện và nhà hảo tâm đóng góp.